Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng là Hoàng Văn Hiếu, Trần Văn Quỳnh và Trần Văn Dũng vừa bị công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Thanh Chương đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào về huyện Thanh Chương.
Do đối tượng Hoàng Văn Hiếu, trú tại thôn Tiên Chính, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương cầm đầu.
Hiếu thường thuê người dân bản địa vận chuyển ma túy đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Ngày 18 tháng 1, tổ công tác bắt quả tang đối tượng Trần Văn Quỳnh đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Thu giữ hai điện thoại di động, một khẩu súng và 12 viên đạn.
Đấu tranh khai thác nhanh, lực lượng công an đã bắt giữ thành công đối tượng Hoàng Văn Hiếu và Trần Văn Dũng.
Trú tại xã Thanh Long, huyện Thanh Chương. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố 4 bị can, bắt tạm giam hai đối tượng.
Bao gồm Võ Ngọc Thơ, sinh năm 1997, quê tỉnh Sóc Trăng và Võ Thanh Toàn, sinh năm 2003, quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai đối tượng là Vũ Đức Minh Hùng, trú tại quận 12 và Quách Phú Khang, trú tại quận 11, tp Hcm.
Để điều tra xử lý về hành vi tụ tập đua xe trái phép, gây dối trật tự nơi công cộng.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày 22 tháng 1, tức mùng 1 Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Tổ phòng chống đua xe thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Phát hiện khoảng gần 100 phương tiện tập trung tại gần khu vực chợ Bàu Cát thuộc quận Tân Bình.
Rồi đi theo đoàn có hành vi tăng ga nẹt bô so kẻ tốc độ đi về quận 10.
Khi đoàn xe trên rẽ trái vào đường Bắc Hải, một số đối tượng trong đoàn tiếp tục có hành vi hò hét.
Điều khiển xe đánh võng, lạng lách, nẹt bô gây tiếng ồn.
Tổ công tác đã phối hợp với công an quận 10 tiến hành tổ chức chốt chặn.
Nhìn thấy lực lượng công an, đoàn xe trên tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác của cảnh sát giao thông và công an quận 10 đã giữ lại được 33 đối tượng.
Cùng 21 phương tiện liên quan đưa về trụ sở để làm việc.
Qua điều tra, công an quận 10 xác định Thơ, Toàn, Hùng và Khang là bốn đối tượng tham gia tích cực.
Và hoạt động gây dối trật tự công cộng.
Công an quận 10 đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, huyện Bình Liêu có đặc thù tập trung đông đồng bào dân tộc thiểu số thuộc miền núi biên giới tỉnh Quảng Ninh. Để có thể tuyên truyền đến bà con vùng cao những chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, lực lượng công an cơ sở tại đây.
Còn gặp nhiều khó khăn, bất cập. Vâng ạ, tuy nhiên bằng hướng đi vận động tranh thủ phát huy vai trò của những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ quyền biên giới những năm trở lại đây đã luôn đạt được những hiệu quả rõ rệt.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Xã Đồng Văn, một trong những xã xa nhất của huyện Bình Liêu với 3.278 nhân khẩu.
Trong đó dân tộc Dao Thanh Phán chiếm đến 95%.
Với 13 người có uy tín trên địa bàn, họ đã thực sự như cánh tay nối dài.
Giúp đỡ lực lượng công an trong việc tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật đến gần hơn với bà con vùng cao biên giới.
Đồng thời đây cũng là lực lượng phát hiện, tố giác, đấu tranh, phòng chống tội phạm.
Bài trừ tệ nạn xã hội và các hủ tục, tập tục lạc hậu.
đồng thời đây cũng là lực lượng phát hiện tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm
Rất quan trọng, một phần là vận động nhân dân là bỏ các thủ tục lạc hậu và bỏ những cái quan điểm và đường lỗi sai trái khi mà có những cái tầng lớp thù địch đến địa bàn để tuyên truyền về đạo trái phép và về những cái chủ trương chính sách không đúng. Em tên là Lý Văn Hoàng ở thôn Bản Cậm, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh. Trước kia thì mình cũng đã từng vi phạm pháp luật, nhờ có các cán bộ ở xã, ở trong thôn bản. Bác Hoa ở chỗ Bản Cậm thì cũng thường xuyên xuống động viên bản thân mình.
đồng thời đây cũng là lực lượng phát hiện tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm
đấu tranh phòng chống tội phạm đấu tranh phòng chống tội phạm đấu tranh phòng chống tội phạm
Tại hiện trường, ngoài dụng cụ đánh bạc, cơ quan công an đã thu giữ hơn 400 triệu đồng.
Tám đối tượng đã bị tạm giữ hình sự và công tác điều tra vẫn đang được tiếp tục mở rộng.
Để điều tra về hành vi tụ tập đua xe trái phép và gây dối trật tự công cộng.
Công an quận 10 tp hcm đã khởi tố 4 bị can là Võ Ngọc Thơ, chú tại Sóc Trăng.
Võ Thanh Toàn chú tại Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang cùng chú tại tp Hcm.
Dạng sáng ngày một Tết, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tp hcm.
Phát hiện gần 100 phương tiện tập trung gần chợ Bào Cát thuộc quận Tân Bình.
Rồi đi theo đoàn có hành vi hò hét, lạng lách, đánh võng, nẹt bô.
ba mươi ba đối tượng cùng hai mươi một phương tiện có liên quan đã bị giữ lại
Trong đó Thơ, Toàn, Hùng và Khang được xác định là tham gia tích cực.
Và hoạt động gây dối trật tự công cộng.
Sau hơn 3 tiếng nỗ lực, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Hà Nội đã khống chế được đám cháy kho vải trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Lửa bùng lên dữ dội vào khoảng 10 giờ ngày 28 tháng 1, tạo ra cột khói hàng chục mét.
Bảy xe chữa cháy, xe chở nước và máy xúc đã được huy động để dập lửa.
Bước đầu xác định vụ cháy không có thiệt hại gì về người.
Toàn bộ kho vải bị thiêu dụi, phần mái sập hoàn toàn.
Được biết nhà kho này nằm trong khuôn viên của bãi trông giữ xe không phép.
Đã bị công an quận Hoàng Mai dán thông báo.
tuy nhiên các chủ kho hàng vẫn hoạt động